Rào và rông tiếp tục tăng hơn ở các tỉnh phía Nam. Dự báo trong chiều, tối và đêm nay, cả Tây Nguyên và Nam Bộ đều có mưa nhiều nơi.
Trong đó mưa khá sẽ tập trung tại khu vực Nam Bộ và phần phía Nam của Tây Nguyên.
Với cường độ đã cấp mưa vừa, có nơi mưa to và rông.
Trong cơn rông, người dân cần đề phòng với lốc xét và gió giật mạnh nguy hiểm.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.